Bình Phước có trên 134.000 hectare trồng điều, chiếm 50% diện tích điều cả nước.
Và trong xu hướng liên kết sản xuất sạch hữu cơ thì giải pháp trồng điều hữu cơ để xuất khẩu cũng đang được nói đến rất nhiều.
Dẫu vậy thì với ngành điều Việt Nam vốn vẫn đang phải nhập khẩu một lượng lớn điều thô từ châu Phi, thì liệu xu hướng này có thực sự phù hợp?
Hợp tác xã Phước Hưng có trên 700 hecta diện tích trồng điều hữu cơ, sản lượng vụ điều năm 2017 chỉ đạt 2.000 tấn điều, đã giảm 45% sản lượng. Nguyên nhân là do dịch hại, sâu bệnh. Điều này khiến việc sản xuất điều hữu cơ rất khó khăn. Thì tôi mong muốn cái kiến nghị với chính phủ là làm sao mà có được những cái công ty sản xuất phân bón hữu cơ.

nguyên nhân là do dịch hại sâu bệnh điều này khiến việc sản xuất điều hữu cơ rất khó khăn
hợp tác giã phước hưng có trên bảy trăm linh ha diện tích trồng điều hữu cơ rất khó khăn
Nam vẫn chưa chủ động được nguyên liệu, mỗi năm phải nhập khẩu từ 1,4 đến 1,7 triệu tấn điều từ nước ngoài về chế biến, trong khi trong nước chỉ đáp ứng được từ khoảng 400.000 tấn điều.
Từ đó mà giải pháp trồng điều hữu cơ với năng suất thấp không dễ để triển khai đại trà.